Chỉ còn ít ngày nữa, vòng chung kết World Cup 2022 sẽ diễn ra.
Đây là một trong những giải đấu bóng đá lớn nhất hành tinh và được nhiều người yêu thích mong chờ.
Ngay trước thềm giải đấu này, liên tiếp nhiều đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet.
Với số tiền cực lớn đã bị lực lượng công an phát hiện và triệt xóa.
Hơn 1.000 tỷ đồng là số tiền đánh bạc trong đường dây cá độ bóng đá qua trang bóng 88 vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh phát hiện.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Tùng là đối tượng cầm đầu, quản lý, điều hành đường dây từ đầu năm 2022 đến nay.
Để điều hành đường dây, Tùng sử dụng một tài khoản tổng của nhà cái bóng 88 rồi từ đó thực hiện việc chia cắt, tạo lập các tài khoản đại lý cấp dưới.
Các đại lý tiếp tục cắt các tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng đá trên các website bóng 88.
Quá trình bắt giữ khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 15 điện thoại, 4 xe ô tô, nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, đồ vật, tài liệu khác có liên quan.